Theo quy luật, cứ vào dịp cuối năm, tình trạng buôn bán, vận chuyển và tàng trữ sử dụng pháo nổ trái phép lại diễn biến phức tạp.
Các đối tượng sử dụng mọi cách thức, thủ đoạn tinh vi để thực hiện hành vi.
Nhằm ngăn chặn và xử lý tội phạm liên quan đến pháo nổ, bảo đảm cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Công an Nghệ An đã chủ động triển khai sớm các biện pháp đấu tranh quyết liệt.
Gần 2 tấn pháo nổ được công an huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An thu giữ vào ngày 24 tháng 10 năm 2000.
Đây là kết quả sau khi đơn vị phá chuyên án, bắt giữ 4 đối tượng vì hành vi buôn bán vận chuyển trái phép pháo nổ.
Số pháo trên được các đối tượng tập kết trên địa bàn huyện Diễn Châu, lúc vận chuyển bằng ô tô đi tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Cái số pháo đó thì tôi mua của các nhà xe bên Lào về, rồi dùng xe của mình vận chuyển đến nơi cất, rồi chờ đến gần Tết bán ra.
là đối tượng Nguyễn Thị Thuận đã có tiền sự về hành vi tàng trữ pháo nổ.
Thuận bị công an Nghệ An bắt khi đang trên đường vận chuyển 47 kg pháo để giao cho khách hàng.
Thuận và ba đối tượng khác bị bắt giữ cùng một ngày vì hành vi buôn bán vận chuyển pháo nổ trái phép với tổng trọng lượng hơn 130 kg.
Theo kế hoạch phòng chống các hành vi vi phạm về pháo trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2022.
Công an Nghệ An đã xác định tất cả các địa phương là địa bàn trọng điểm để tập trung đấu tranh. Một bộ phận rất nhỏ bà con nhân dân thì vẫn đang còn tâm lý chủ quan và vẫn cứ.